các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đà Nẵng, Quảng Nam phong tỏa một số địa điểm, Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường chống dịch, tạm thời ngưng hoạt động cơ sở dịch vụ không thiết yếu, hạn chế tụ tập đông người từ 0 giờ ngày 31.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học 75 năm Công an Nhân dân xây dựng chiến đấu trưởng thành và 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Đến dự hội thảo còn có các đồng chí Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng dự hội thảo có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.

Công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, củng cố niềm tin và phát huy sức mạnh của toàn lực lượng.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng khẳng định.
Những chiến công truyền thống anh hùng và rất vẻ vang 75 năm qua của Công an Nhân dân Việt Nam là kết quả của lòng trung thành.
Đức hy sinh, quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu lý tưởng của Đảng và mọi nhiệm vụ Đảng giao phó. Dưới sự lãnh đạo của Đảng, lực lượng Công an Nhân dân đã vững vàng, bản lĩnh, chủ động, nắm chắc tình hình, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, các đối tượng phản động, cơ hội chính trị, phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội.
Đất nước, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và cuộc sống bình yên của nhân dân. Lực lượng Công an Nhân dân luôn xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, là lá chắn thép, xung kích bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân, đóng góp to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc. Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, để mãi mãi xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, bảo vệ Đảng.
Nhà nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải chủ động hơn nữa.
Nhận diện các nguy cơ, thách thức, xác định rõ nguyên nhân khách quan, chủ quan của những tồn tại hạn chế.
Tích cực đổi mới, tập trung lãnh đạo, đồng sức đồng lòng, triển khai thực hiện quyết liệt có hiệu quả. Tao vào những miền Nam cảm thấy
Để có thể đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Phải giữ vững vai trò lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân, yếu tố tiên quyết cho mọi thành công.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Giữ vững sự lãnh đạo của Đảng tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng là nhân tố quyết định.
Để Công an Nhân dân trở thành lực lượng vũ trang trọng yếu, sắc bén, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Và một số lực lượng phải tiến thẳng lên hiện tại.
Tinh gọn về tổ chức, bố trí lực lượng theo phương hướng mà các đồng chí đã nêu đó, bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở. Có bản lĩnh chính trị vững vàng, thật sự trong sạch vững mạnh, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân. Phát huy tốt nhất hiệu lực hiệu quả hoạt động của bộ máy ngay sau khi được sắp xếp kiện toàn, tinh gọn.
Đồng chí Trần Quốc Vượng bày tỏ tin tưởng hội thảo sẽ rút ra những bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Phân tích đánh giá đúng tình hình hiện nay.
Đề xuất các nhiệm vụ giải pháp.
Thiết thực, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tại hội thảo, dưới sự điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương và địa phương.
Các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đã tập trung thảo luận, trao đổi xung quanh 5 nội dung chính.
Đó là xác định những luận cứ khoa học để khẳng định sự ra đời của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một tất yếu khách quan. Phân tích làm rõ và luận giải sự lãnh đạo trực tiếp.
Toàn diện tuyệt đối về mọi mặt của Đảng đối với lực lượng Công an Nhân dân là đúng đắn.
Đi sâu phân tích những công hiến, đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phân tích, làm rõ những vấn đề lý luận và thực tiễn trong công tác xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đúc kết những bài học kinh nghiệm từ thực tiễn của lực lượng công an nhân dân.
Qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để vận dụng, phát huy, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, cùng với gần 100 tham luận trong kỷ yếu.
Hội thảo đã bổ sung nhiều thông tin, tư liệu quý báu về quá trình ra đời, sự phát triển, trưởng thành.
Và không ngừng lớn mạnh của lực lượng công an nhân dân, khẳng định vị trí, vai trò và những đóng góp to lớn.
Của lực lượng công an nhân dân trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh cách mạng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Để kết quả hội thảo đi vào thực tiễn, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các cơ quan đơn vị trong lực lượng Công an Nhân dân.
Triển khai ngay một số nội dung công tác trọng tâm.
Là Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tiếp thu đầy đủ, nghiêm túc các ý kiến tham luận, đóng góp của các đồng chí đại biểu để bổ sung hoàn chỉnh.
Hoàn thiện lịch sử Công an Nhân dân, phối hợp với các đơn vị chức năng nghiên cứu những bài học.
Kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn công tác công an trong 75 năm qua để bổ sung hoàn thiện hệ thống lý luận Công an Nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương chủ động tuyên truyền, quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ về.
Truyền thống 75 năm lịch sử anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân.
Những kết quả đã đạt được trong 15 năm thực hiện Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với những phương pháp và hình thức phù hợp, lồng ghép với phong trào.
Học tập 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, các hình thức sinh hoạt chính trị của đơn vị.
Để từng cán bộ chiến sĩ thấm nhuần lý tưởng cách mạng, tự hào về thành quả.
Của các thế hệ cha anh đi trước, ra sức phấn đấu học tập, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Trình độ nghiệp vụ, kiến thức pháp luật, năng lực công tác phục vụ Đảng, phục vụ nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục xây dựng.
Củng cố phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng đi vào thực chất, hiệu quả.
Đặc biệt trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp hiện nay.
Lực lượng công an nhân dân phải tập trung tuyên truyền vận động để mỗi người dân đều trở thành.
Chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh, giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ an toàn.
Cho chính bản thân, gia đình và xã hội, phát huy truyền thống vẻ vang 75 năm xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng Công an Nhân dân.
Nguyện trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân Việt Nam.
Siết chặt đội ngũ, tiếp tục nỗ lực phấn đấu vươn lên, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An, Bộ Công an phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp.
Phụ nữ Việt Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An long trọng tổ chức lễ meeting ngày toàn dân phòng chống.
Mua bán người năm 2020. Tham dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo 138, đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138, đồng chí Hà Thị Nga.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể.
Trung ương và địa phương. Theo báo cáo của Bộ Công an, trong 5 năm từ năm 2016 đến tháng 6 năm 2018.
Có 2.912 nạn nhân bị mua bán và nghi vấn bị mua bán. Trong số này, nạn nhân chủ yếu.
Là phụ nữ, trẻ em chiếm trên 90%, thường tập trung ở những vùng nông thôn, miền núi, vùng sâu vùng xa.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, trong những năm qua.
Đảng, Chính phủ đã đề ra nhiều chủ trương, biện pháp nhằm huy động sức mạnh của toàn xã hội.
Trong việc phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tệ nạn mua bán người. Các bộ ngành, đoàn thể.
Địa phương đã quán triệt, tổ chức triển khai nghiêm túc chương trình, đồng thời tích cực tham gia.
Các cơ chế quốc tế về phòng chống mua bán người, qua đó góp phần tuyên truyền phòng ngừa tội phạm.
Trên các phương tiện truyền thông đại chúng và tại cộng đồng. Phó Thủ tướng Thường trực cũng chỉ ra.
Vấn đề trọng tâm, tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường hỗ trợ các gia đình khó khăn.
Các đối tượng có nguy cơ bị mua bán như giới thiệu, hỗ trợ việc làm, các lực lượng chức năng.
Cơ quan bảo vệ pháp luật tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn tội phạm.
Mua bán người, nâng cao hiệu quả công tác điều tra, truy tố, xét xử. Đặc biệt là mỗi người dân.
Cần tự nâng cao tinh thần cảnh giác, trang bị đầy đủ các kỹ năng phòng tránh mua bán người.
Di cư an toàn. Phụ nữ, trẻ em gái cần thận trọng khi làm quen với các đối tượng trên mạng xã hội.
Cuối lễ meeting, Phó Thủ tướng Thường trực cùng các đại biểu đã tham gia đoàn diễu hành cổ động.
Qua các tuyến đường chính của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, kêu gọi người dân hưởng ứng nhằm tạo ra.
Sự chuyển biến về nhận thức và hành động trong toàn xã hội về phòng chống mua bán người.
Tiếp đó, đoàn đã đến dâng hoa tại quảng trường Hồ Chí Minh.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì cuộc họp.
Với các thành viên ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Để ra soát, thống nhất cho ý kiến về việc tổ chức các hoạt động kỷ niệm trong thời gian tới.
Đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an.
Cũng tham dự cuộc họp.
Tại cuộc họp, đại diện Ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã báo cáo kế hoạch, tiến độ tổ chức các hoạt động kỷ niệm đến thời điểm hiện tại.
Ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh cũng thông tin cụ thể về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và các biện pháp phòng chống dịch đang triển khai.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, các ban chỉ đạo đã thảo luận, cân nhắc và đề xuất phương án tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Sao cho phù hợp với thực tế, vừa đảm bảo được mục đích ý nghĩa của hoạt động, vừa tuân thủ nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trước mắt Bộ Công an sẽ điều chỉnh thời gian tổ chức một số hoạt động kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Riêng đối với các hoạt động kỷ niệm dự kiến diễn ra tại thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi sẽ tạm dừng tổ chức.
Với những hoạt động xét thấy cần thiết phải tổ chức thì tổ chức với quy mô thu gọn hơn và trong điều kiện tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cục Y tế Bộ Công an tổ chức phun hóa chất phòng dịch thường xuyên tại các địa điểm diễn ra các hoạt động.
Các hoạt động được tổ chức phải có giãn cách hợp lý, yêu cầu đại biểu tham gia nêu cao tinh thần chủ động phòng chống dịch.
Có ý thức bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Đồng thời, giao cho các đơn vị thường trực chủ động bám sát các chỉ đạo của chính phủ trong phòng chống dịch bệnh.
Báo cáo lãnh đạo bộ cho ý kiến, tiếp tục rà soát, điều chỉnh việc tổ chức các hoạt động kỷ niệm phù hợp với diễn biến tình hình dịch COVID-19 thời gian tới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã tham dự lễ tổng duyệt chương trình Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Dự kiến Đại hội khỏe sẽ khai mạc vào ngày 1 tháng 8 năm 2023.
Đây là một hoạt động lớn, có ý nghĩa nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông qua tổ chức đại hội khỏe để đánh giá, đẩy mạnh phong trào tập luyện thể dục thể thao thường xuyên.
Và các hoạt động thể thao ứng dụng nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao sức khỏe, tăng cường thể lực, đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của Đảng và Nhà nước giao phó.
Chiều nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì giao ban trực tuyến với công an các tỉnh, thành phố.
Xung quanh dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án căn cước công dân, kế hoạch 105 của Bộ Công an.
Về thực hiện cao điểm tổng kiểm tra, vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật.
Về vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các đơn vị địa phương tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chỉ đạo của Bộ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trong đó có kế hoạch số 319.
Về tuần tra kiểm soát, xử lý ma túy, nồng độ cồn. Các cơ quan chức năng cần nhanh chóng xác minh, làm rõ những vi phạm.
Trong các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian vừa qua để đề xuất xử lý theo quy định.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiếp tục đôn đốc việc xử lý các bất cập về tổ chức giao thông.
Góp phần phòng ngừa vi phạm. Về vấn đề xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án căn cước công dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu toàn lực lượng phải tiếp tục nỗ lực hơn nữa với tinh thần khẩn trương cấp bách.
Vừa chạy vừa xếp hàng như đồng chí Bộ trưởng đã chỉ đạo. Đồng thời, không được chủ quan nóng vội, phải làm vững chắc.
Từng bước, yêu cầu xuyên suốt là dữ liệu dân cư thu thập ở các địa phương phải đảm bảo chính xác, cập nhật, bổ sung kịp thời.
Dữ liệu phải được làm sạch, nuôi sống bằng cách cập nhật liên tục các thông tin khai sinh, khai tử, chuyển đến, chuyển đi.
Đặc biệt, việc bổ sung phải làm thường xuyên ngay từ bây giờ, không đợi đến khi thu thập xong mới cập nhật.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh mốc thời gian hoàn thành hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án căn cước công dân trước ngày 1 tháng 7 năm 2021 khi luật cư trú sửa đổi có hiệu lực.
Về sơ kết đánh giá giai đoạn 1 thực hiện kế hoạch số 105 về vận động nhân dân thu hồi và đấu tranh với vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh đến một số vụ án, đối tượng sử dụng vũ khí vật liệu nổ gây án trong thời gian gần đây.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải vào cuộc quyết liệt, đấu tranh mạnh mẽ với việc mua bán, hướng dẫn chế tạo vũ khí trên mạng.
Vận chuyển qua đường biêu điện, đánh giá những khó khăn vướng mắc, rút ra bài học kinh nghiệm để tiếp tục thực hiện có hiệu quả giai đoạn 2 của kế hoạch.
hôm nay đảng bộ công an tỉnh bình định tổ chức đại hội đại biểu lần thứ mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Nguyễn Thanh Tùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Định và đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Báo cáo tại đại hội cho biết, trong nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Công an tỉnh Bình Định đã đoàn kết vượt qua mọi khó khăn.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 13 đã đề ra.
Kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ Công an tỉnh góp phần rất quan trọng phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả đạt được của cán bộ đảng viên Đảng bộ Công an tỉnh Bình Định trong nhiệm kỳ vừa qua.
Về phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang lưu ý trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Đảng bộ Công an tỉnh phải chủ động nắm, phân tích và dự báo tình hình, tích cực tham mưu với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Luôn giành thế chủ động, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tấn công, trấn áp mạnh mẽ để tiếp tục kiềm chế, tiến tới đẩy lùi tội phạm, tệ nạn xã hội, kiên quyết không để xảy ra đột biến về trật tự xã hội, làm ảnh hưởng đến môi trường sản xuất kinh doanh và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng trong sáng nay 30 tháng 7, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh Phú Yên lần thứ 8, nhiệm kỳ 2020-2025 đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Chung, Công an tỉnh Phú Yên nói riêng. Mong rằng tiếp tục nhận được sự quan tâm chỉ đạo giúp đỡ để Công an tỉnh Phú Yên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong thời gian tới. Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao tinh thần thẳng thắn, tự phê bình và phê bình của các cán bộ đảng viên tại đại hội.